Trên phạm vi toàn cầu, hàng ngàn các app mới vẫn được đẩy lên các chợ ứng dụng mỗi ngày.
Và tất nhiên, điều này cũng đồng nghĩa với việc các lập trình viên sẽ phải nỗ lực cạnh tranh để tồn tại và phát triển khi thị trường ứng dụng đang ngày càng bão hòa nhanh chóng.
Và sự bão hòa đấy cũng là một cảnh báo cho tất cả những cái người mới tham gia hay là những doanh nghiệp mới nhảy vào lĩnh vực phát triển ứng dụng di động, thì các bạn phải nên có một cái chuẩn bị kỹ càng và cái định hướng rõ ràng về các cái xu thế, về các cái hướng phát triển của mình, và sau đó là đầu tư về cái nguồn lực có chất lượng cao.
Vì tôi nghĩ là bây giờ nếu như các bạn muốn tạo ra sản phẩm tốt thì các bạn phải có các nguồn lực tốt thì mới tạo ra sản phẩm tốt được.
Trong cái quá trình hội nhập hiện nay thì chúng ta thấy có sự xuất hiện và sự cạnh tranh của các cái đối tác, của các cái doanh nghiệp nước ngoài nữa. Thì trên thị trường ứng dụng di động có hay không ạ?
Điều đó thì chắc chắn rồi. Bởi vì thực chất nếu như mà nói về cái việc mà cái lịch sử phát triển các cái về công nghệ thông tin, về các cái phần mềm hay là cụ thể hóa là về ứng dụng di động ấy, thì ta thấy rằng trên thế giới họ đã đi trước chúng ta đến hàng 5-10 năm rồi. Khi đó thì nếu như chúng ta mà làm ấy, mà đôi khi chúng ta chỉ sao chép những ý tưởng của họ hoặc là chúng ta không đầu tư về mặt chất lượng.
Về mặt hình ảnh, về mặt đồ họa hay về mặt gọi là hiệu năng, hiệu suất của ứng dụng ấy, thì rất có thể khi mà cái đơn vị của nước ngoài họ thấy được ý tưởng đó tốt thì họ sẽ đổ nguồn lực vào và trong một thời gian ngắn thì họ làm một sản phẩm tốt hơn các cái sản phẩm của chúng ta.
Thì khi đó mà nếu mà phát hành ở trên các cái chợ ứng dụng hay là các thị trường nước ngoài thì chúng ta sẽ rất là thua thiệt.
Nhắc đến cái việc là chúng ta đã bị cạnh tranh rồi thì chúng tôi cũng muốn lấy một vài cái ví dụ.
Ví dụ như là cái thời gian gần đây thì chúng ta nhận thấy là một vài.
Cái ứng dụng di động được phát hành ở Việt Nam cũng như là trên thế giới đón nhận được cái sự thành công vang dội, có thể kể đến như là Snapchat, Uber hay là Pokemon Go.
Ông có thể phân tích cụ thể hơn với chúng tôi những cái yếu tố nào đã tạo nên cái sự thành công vang dội cho những cái ứng dụng di động như vậy ạ?
Những ứng dụng như chị vừa liệt kê đúng là những ứng dụng mà nó thật sự là quá nổi tiếng rồi.
Ai cũng biết đúng không?
Và tất nhiên là nếu mà phân tích về cái nguyên nhân thành công của ứng dụng ấy thì chúng ta có thể tạm thời gạt.
Bỏ cái nguyên nhân đầu tiên đó là đầu tư tiền đi.
Bởi vì thực chất là để mà một ứng dụng mà tồn tại bao nhiêu năm như thế và đầu tư cho nó thì cần rất nhiều tiền.
Nhưng mà tôi xin phân tích một trong những cái một số nguyên nhân mà gây mà các cái ứng dụng đó thành công.
Thì lấy ví dụ đầu tiên về ứng dụng Uber.
Thì Uber ra đời vào cái thời điểm mà cái xu thế về cái ngành công nghệ chia sẻ nó đang bùng nổ phát triển.
Thì những cái giới trẻ rất muốn được là chia sẻ những cái thông tin.
Hay là sử dụng những cách chia sẻ để có thể làm việc được với nhau.
Thì cái ý tưởng đó bắt đầu là được nhà sáng lập Uber họ đưa vào trong cái sản phẩm là tạo ra một hệ thống là phá vỡ nguyên tắc kinh doanh thuần túy về kinh doanh vận tải.
Thay bằng là phải lập công ty vận tải có hàng nghìn cái xe taxi.
Thì họ lập ra một cái hãng Uber là chỉ làm cái anh môi giới trung gian trong cái việc là kết nối giữa người muốn đi xe và người có xe.
Hai bên sẽ tự tương tác và phục vụ nhau.
Như ứng dụng WhatsApp thì WhatsApp ra đời họ không ngại trong vấn đề liên quan đến chiến lược phát triển.
Và họ đầu tư rất bài bản trong việc là xây dựng một hệ thống cực kỳ tinh gọn, phục vụ những chức năng rất đơn giản chỉ về gọi là gửi tin nhắn miễn phí.
Sau đó là họ có những cái triết lý mà tôi thấy đến bây giờ mà chúng ta vẫn vẫn cảm thấy là giống như nhiều người như thế thì họ làm sao kiếm sống được.
Chẳng hạn như là ứng dụng chat miễn phí nhưng không quảng cáo, không game, không làm phiền, không bán thông tin cá nhân.
Người ta hoàn toàn không cần phải đăng ký thông tin.
Đủ mà họ chỉ cần dùng điện thoại là có tham gia chat.
Cá nhân tôi cũng rất là tò mò không hiểu là nếu mà những cái chủ sở hữu, những cái người đầu tư cho những cái ứng dụng di động như vậy thì họ sẽ kiếm được lợi ích, có được cái lợi ích tài chính từ từ cái nguồn nào?
Thực ra thì cái mấu chốt của họ là họ dùng một cái chiến lược.
Tôi nghĩ là rất nhiều công ty Việt Nam có thể học tập được.
Đó là chiến lược người dùng.
Họ không có tổ chức các chiến dịch PR về marketing.
Mà hoàn toàn để cho người dùng sau khi đăng ký miễn phí họ sẽ tự chia sẻ là có phần mềm tốt này và mời bạn bè vào dùng thôi.
Sau đó họ sẽ có những cái chiến lược mời chào thêm cái đơn vị mà góp vốn và cùng nhau phát triển những cái tính năng mới.
Thì khi mà lượng người dùng mà đạt đến ngưỡng có thể là đến 400-500 triệu người dùng rồi.
Thì câu chuyện nó sẽ khác hẳn.
Và hay như là những cái ứng dụng mà gần đây nhất mà quý vị có thể thấy đó chính là Pokemon Go, đúng không?
Thực chất đấy hoàn toàn dựa trên cái nền tảng của ứng dụng công nghệ di động.
Đó là về công nghệ Maps của Google.
Rồi công nghệ liên quan 3D.
Rồi tăng cường ảo.
Nhưng cái cách chơi.
Hay cách sử dụng nghiệp vụ trong ứng dụng đấy thì đó chính là một cái game.
Và khi mà tham gia cái game đấy thì mọi người rất dễ bị nghiện.
Và thành công của Pokemon Go chính là cái sau một ngày phát hành họ đã có 10 triệu giờ.
Vượt qua tất cả các cái sản phẩm về di động trước đây.
Cái này thể hiện được một cái là.
Với những cái sản phẩm mà có những cái đầu tư.
Về công nghệ.
Nếu như quý vị mà đọc những cái bài viết về.
Thành công của Pokemon Go thì các bạn sẽ thấy là.
Thực chất không phải là ngẫu nhiên thành công được.
Họ đã có sự nghiên cứu.
Qua rất nhiều sản phẩm và chặng đường.
Đó phải tính vào các đơn vị có thể đến hàng chục hoặc 20 năm.
Thì mới có thành công của Pokemon Go.
Vâng, đó là câu chuyện chúng ta đã nói về thế giới với những cái thành công tiêu biểu.
Tại Việt Nam thì sao, quay trở lại với những cái ứng dụng di động đã thành công tại Việt Nam thì.
Cá nhân ông nhận thấy là những cái lập trình viên di động của chúng ta đang có những cái điểm mạnh.
Và cái điểm cần phải cải thiện như thế nào ạ?
Quay lại câu chuyện của Việt Nam ấy, thì với cương vị là một người mà đã có.
Hơn 10 năm kinh nghiệm đào tạo rồi, nhất là về đào tạo liên quan đến lĩnh vực di động và phát triển game.
Thì tôi thấy rằng là gì?
Cái năng lực của chúng ta.
Và cái năng lực về lập trình, về phát triển ứng dụng di động của chúng ta đang tiếp cận với những cái thị trường.
Về outsourcing, về công nghệ thông tin trên thế giới, ví dụ như là.
Hay là về thậm chí cả Singapore.
Chúng ta phải thua kém họ.
Một chút về cái ngoại ngữ hoặc là cái môi trường làm việc thôi.
Nhưng ở đây hoàn toàn về mặt gọi như là.
Tư duy lập trình.
Cái sự sáng tạo.
Cũng như là cái việc mà.
Cái tính chịu khó quyết tâm của các lập trình viên Việt Nam.
Thì chúng tôi có thể là rất tự hào về các bạn.
Và tôi hy vọng là.
Trong tương lai nếu như các bạn muốn có thể phát huy những cái tố chất và những cái.
Phẩm chất đấy.
Thì các bạn có thể hoàn toàn có thể là gì, tạo những sản phẩm di động mà nó sánh ngang những sản phẩm nổi tiếng.
Như chúng ta đã vừa nhắc tới.
Có cần hay không những cái cơ chế để có thể hỗ trợ và định hướng cho.
Cho những cái thế hệ lập trình viên trẻ của Việt Nam nếu mà họ muốn.
Và quyết tâm theo đuổi cái lĩnh vực.
Thiết kế các cái ứng dụng di động ạ?
Theo tôi thì.
Ở đây thì.
Việt Nam chúng ta vẫn có đang trong quá trình hội nhập.
Bây giờ gần như các rào cản về mặt.
Quan hệ hợp tác hay là về ký kết cũng như là về mặt.
Làm dự án ấy.
Thì gần như là.
Đối với ngành về lập trình.
Về lập trình nói riêng ấy, thì tôi khẳng định là gần như không có.
Hoàn toàn các bạn có thể tham gia những cái dự án ở nước ngoài với những chuyên gia nước ngoài.
Cho nên là tôi thấy rằng là gì, với những cái bạn trẻ mà các bạn muốn định có thể là gì theo con đường về lập trình di động.
Lập trình ứng dụng di động.
Cụ thể nói thế thì các bạn nên xác định đó như là một cái nghề cụ thể.
Và phải đầu tư về rất bài bản.
Về cái năng lực.
Cụ thể là để theo cái nghề này thì.
Tôi nghĩ các bạn không nên.
Xác định là chỉ làm mấy tháng.
Hay chỉ là một số sản phẩm theo kiểu ngắn hạn.
Mà các bạn nên.
Phải đầu tư được học tập, nghiên cứu.
Những cái công nghệ về di động, những kiến thức di động.
Một cách bài bản, dài hạn.
Sau đó các bạn.
Khi tham gia những cái dự án thì các bạn không nên.
Đặt kỳ vọng là ngay những dự án ban đầu thì các bạn phải được bao nhiêu tiền mà.
Nhất là những cái dự án mà.
Sử dụng công nghệ mới.
Vì qua dự án đấy bạn sẽ có một cái tầm nhìn và có những cái năng lực.
Sau đó bạn nên.
Đeo đuổi những cái mục đích nó cao hơn. Ví dụ như là.
Ngoài những cái dự án bạn đang làm thì bạn nên nghĩ là.
Mình có thể làm được một sản phẩm nào đó giống như Flappy Bird.
Hay như Pokemon Go hay không?
Thì tôi nghĩ là các bạn có thể đầu tư thành một cái nhóm nhỏ.
Nghiên cứu với nhau.
Và các bạn hoàn toàn có thể là phát triển nó trong 2-3 năm.
Thì khi đó nếu như mà sản phẩm của bạn tốt thì hoàn toàn các bạn có thể.
Kéo các đơn vị đầu tư cũng như là nhờ hỗ trợ của chuyên gia. Vâng.
Tiềm năng thì đã có rồi, chúng ta cũng rất là tin tưởng vào cái khả năng của các bạn.
Chúng ta chỉ kỳ vọng là các bạn sẽ có cái sự đầu tư đúng đắn hơn về mặt thời gian cũng như là công sức nỗ lực.
Cũng như là có cái định hướng rõ ràng rằng thì là.
Gắn bó với cả cái công việc ứng dụng lập trình.
Lập trình ứng dụng di động thì cũng là một cái khoảng thời gian.
Một cái sự theo đuổi dài chứ không phải là một sớm một chiều, đúng không ạ?
một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của ông dành cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi xin được khép lại tại đây.